Ngoại trưởng Pakistan Jalil Abbas Jilani và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian đã có cuộc điện đàm.
Trong đó nhất trí giảm leo thang căng thẳng sau khi hai quốc gia thực hiện các cuộc không kích chết người.
Nhằm vào các mục tiêu phiến quân trên lãnh thổ của nhau trong tuần này.
Bản tóm tắt cuộc điện đàm nêu rõ, hai ngoại trưởng nhất trí giảm leo thang tình hình.
Đồng thời hai bên cần tăng cường hợp tác chống khủng bố và các lĩnh vực khác cùng quan tâm.
Trong tuyên bố đưa ra sau điện đàm, Ngoại trưởng Iran nhấn mạnh hai nước cần dung hòa.
Và rằng việc phá hủy các căn cứ khủng bố ở Pakistan là cần thiết.
Cùng ngày, Thủ tướng Pakistan Anwar ul Haq Kakar đã tiến hành cuộc họp khẩn với các tướng lĩnh quân đội và tình báo.
Trong đó tái khẳng định rằng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ nước này là bất khả xâm phạm.
Và rằng bất kỳ âm mưu nào nhằm thay đổi, dù với bất kỳ lý do gì, cũng sẽ bị đáp trả bằng toàn bộ sức mạnh quốc gia.
Tuy nhiên, Pakistan và Iran cần giải quyết các quan ngại an ninh của nhau.
Trong tổng thể lợi ích lớn hơn của hòa bình và ổn định khu vực.
Trước đó, cả Iran và Pakistan đều đã tiến hành các cuộc không kích nhằm vào các mục tiêu khủng bố trên lãnh thổ của nhau.
Khiến nhiều người thiệt mạng, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em.
Liên Hợp Quốc và Mỹ đã kêu gọi hai bên kiềm chế, trong khi Trung Quốc đề nghị làm trung gian hòa giải.
Nhà Trắng ra thông báo cho biết Israel sẽ cho phép vận chuyển lúa mì cho dải.
Thông qua cảng Ashdod của nước này. Quyết định được đưa ra trong cuộc trao đổi.
Giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Thông báo của Nhà Trắng về cuộc điện đàm nói rõ Tổng thống Joe Biden đã hoan nghênh quyết định của chính phủ Israel.
Cho phép vận chuyển trực tiếp lúa mì cho người Palestine thông qua cảng Ashdod.
Thông báo cũng cho biết Mỹ sẽ tìm kiếm các cơ hội vận chuyển những mặt hàng cứu trợ khác qua đường biển.
Để cung cấp cho người dân ở dải Gaza.
Cách đây vài ngày.
Ba cơ quan của Liên Hợp Quốc gồm Chương trình Lương thực Thế giới, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới.
Cũng yêu cầu Israel cho phép vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo cho Gaza thông qua cảng Ashdod.
Các cơ quan này nói rõ, việc sử dụng cảng Ashdod chỉ cách dải Gaza khoảng 40 km về phía bắc.
Là vô cùng cần thiết cho các cơ quan cứu trợ và là thay đổi cơ bản cho việc đưa hàng viện trợ tới Gaza.
Bộ Tư pháp Mỹ mới đây đã công bố báo cáo xác định.
cảnh sát bang texas đã có thể đưa hàng viện trợ tới gaza
Những thất bại nghiêm trọng trong việc ứng phó với vụ xả súng xảy ra hồi tháng 5 năm 2022.
Tại một trường tiểu học, khiến ít nhất 21 người thiệt mạng.
Trong báo cáo dài 550 trang, Bộ Tư pháp Mỹ khẳng định những thất bại liên tiếp của cơ quan chức năng.
Khi phản ứng với vụ việc, trong đó có cảnh sát.
Theo báo cáo, cảnh sát đã chậm trễ trong việc khống chế các tay súng.
Hành động thiếu khẩn cấp khi lập ra một trạm chỉ huy và truyền đạt thông tin không chính xác đến gia đình nạn nhân.
Tại cuộc họp báo ở Texas cùng ngày.
Bộ trưởng Tư pháp Mỹ cũng nhấn mạnh lẽ ra cộng đồng phải được cung cấp thông tin nhiều hơn.
Từ các nhân viên thực thi pháp luật trước và sau vụ xả súng.
Hồi tháng 2 năm 2022, một thiếu niên đã xả súng vào trường tiểu học Robb ở thị trấn Uvalde.
làm hai giáo viên và 19 học sinh thiệt mạng.
Nhân viên thực thi pháp luật đã tham gia ứng phó vụ xả súng.
Song lực lượng này phải mất 77 phút mới bắn hạ được hung thủ.
Đây được coi là thảm kịch xả súng trường học tồi tệ nhất tại Mỹ trong thập kỷ qua.
Nhật Bản và Tổ chức Hiểu ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang đàm phán.
Thiết lập một đường dây nóng an ninh để chia sẻ những thông tin nhạy cảm.
Trong việc ứng phó với các cuộc tấn công mạng và thông tin sai lệch.
Hai bên mong muốn sẽ sớm đạt được thỏa thuận về vấn đề này.
Và đưa vào thực thi trong thời gian sớm nhất có thể.
Nhật Bản và NATO có thể sẽ triển khai một hệ thống tương tự như hệ thống BICS.
Hiện đang được các thành viên NATO sử dụng.
Hệ thống này được đánh giá là có khả năng bảo mật cao.
Và có thể chia sẻ thông tin từ các địa điểm ở xa.
Ngoài ra, hai bên cũng đang xem xét nhiều phương án khác.
Trong đó bao gồm kết nối đường dây nóng với hệ thống BICS.
Đường dây liên lạc mới cũng sẽ được sử dụng để thảo luận các thông tin liên quan đến an ninh.
Từ cấp nhân viên đến người đứng đầu chính phủ.
Nhật Bản và NATO nhất trí về kế hoạch hợp tác nói trên vào tháng 7 năm ngoái.
Tuy nhiên, điều này vẫn gặp phải một số thách thức.
Vì NATO cần có sự đồng thuận của 31 quốc gia thành viên để quyết định mọi vấn đề.
Do đó, các cuộc đàm phán có thể gặp khó khăn nếu một số thành viên không đồng ý.
Hiện hai bên đang áp dụng phương thức liên lạc trực tiếp khi thảo luận các vấn đề nhạy cảm.
Nên việc chia sẻ thông tin thường bị chậm, khó khăn cho việc phối hợp hành động.
Quốc hội Đức vừa thông qua luật quốc tịch sửa đổi mang tính bước ngoặt.
Trong đó tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các công dân ngoài Liên minh châu Âu EU được nhập tịch vào Đức.
Đây là nỗ lực mới nhất của Berlin nhằm thu hút lao động nước ngoài.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt lao động trầm trọng tại nền kinh tế số 1 châu Âu.
Luật quốc tịch sửa đổi cho phép những người nhập cư hợp pháp được nộp đơn xin quốc tịch Đức.
Sau 3 năm và sau 5 năm nếu có thành tích đặc biệt.
Cũng theo luật mới, trẻ em sinh ra tại Đức có cha mẹ sống hợp pháp tại Đức từ 5 năm trở lên.
Sẽ mặc nhiên có quốc tịch Đức.
Luật sửa đổi cũng quy định một số trường hợp không được cấp quốc tịch.
Như những người sống phụ thuộc hoàn toàn vào trợ cấp, bài ngoại hay phạm các tội phỉ báng khác.
Theo Bộ Nội vụ Liên bang Đức, khoảng 14% dân số nước này.
Tương đương khoảng 12 triệu người không có quốc tịch Đức.
Trong đó có khoảng 5 triệu người đã sinh sống tại Đức ít nhất 10 năm.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hơn 100 triệu người trên khắp nước Mỹ, tương đương với 30% dân số nước này.
Đang nằm trong khu vực cảnh báo thời tiết nguy hiểm do cơn bão mùa đông quét qua các bang.
Ở khu vực Trung Đại Tây Dương và Đông Bắc.
Tuyết rơi dày đã gây gián đoạn hoạt động giao thông ở nhiều thành phố.
Trong đó có cả thủ đô Washington DC.
Các chuyên gia dự báo.
Lượng tuyết rơi dày từ 5 đến 12 cm, có nơi dày tới 15 cm.
Dự báo cuối tuần này, phần lớn khu vực đông bắc nước Mỹ sẽ chìm trong giá rét.
Đặc biệt, nhiều bang thuộc vùng New England có thể ghi nhận nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ C.
Trong khi đó, một luồng không khí lạnh tăng cường từ Bắc Cực dự báo sẽ tràn xuống khu vực Trung Tây.
Và ngũ đại hồ Great Lakes và kéo dài đến ngày 21 tháng 1 tới.
Ngoài ra, một cơn bão khác từ Thái Bình Dương cũng có thể sẽ đổ bộ vào bờ Tây nước Mỹ vào cuối tuần này.
Gây mưa lớn tại nhiều khu vực của bang California.
Tòa án hành chính bang Chiang Mai của Thái Lan đã yêu cầu chính phủ nước này đưa ra kế hoạch khẩn cấp.
Hạn chế ô nhiễm không khí. Yêu cầu được đưa ra trong bối cảnh Thái Lan đang phải nỗ lực đối phó với khói mù độc hại.
Ở mức cao nhất hàng năm.
Theo quyết định của Tòa án Hành chính ở Chiang Mai, Ủy ban Môi trường Quốc gia Thái Lan phải đưa ra các biện pháp ngăn chặn.
Để giải quyết tình trạng ô nhiễm không khí trong ngắn hạn lẫn dài hạn trong vòng 90 ngày.
Quyết định của tòa án cũng nêu rõ.
Chính phủ Thái Lan trong những năm trước đây đã không hành động đủ nhanh để giải quyết tình trạng ô nhiễm không khí.
Đồng thời cho biết khói do nông dân đốt rơm rạ cùng với khí thải công nghiệp và khí thải xe cộ.
Càng khiến chất lượng không khí tại nước này giảm mạnh trong những tháng đầu năm.
Thủ đô Bangkok và thành phố Chiang Mai có thời điểm bị đưa vào danh sách những thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Trong năm 2023, ô nhiễm không khí đã khiến khoảng 2 triệu người dân Thái Lan phải điều trị y tế.
Trong khi đó, theo Ngân hàng Thế giới, ô nhiễm không khí đang khiến Thái Lan thiệt hại 6% GDP mỗi năm.
Thưa quý vị, ngành công nghiệp thời trang mới nổi của Qatar đang thu hút sự chú ý trong khu vực.
Từ những nhà thiết kế mới nổi cho đến các chuyên gia đến từ vườn ươm khởi nghiệp ở trung tâm Doha.
Họ đang đi đầu trong việc đưa ngành công nghiệp thời trang của Qatar tiến xa hơn.
Tuy nhiên, có một điều đặc biệt là các nhà thiết kế thời trang của Qatar đa phần vẫn là.

Chưa có một góc nhìn cởi mở hơn về nghề nghiệp này đối với nam giới.
Cho đến khi anh Fahad Al-Obaidi, một người đàn ông có đam mê với lĩnh vực thời trang.
Đã quyết tâm theo đuổi lĩnh vực này và trở thành nhà thiết kế thời trang nam đầu tiên tại Qatar.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Anh Fahad Al Obaili yêu thích thời trang từ khi còn nhỏ.
Niềm đam mê thời trang đối với anh có lẽ nhờ được truyền cảm hứng từ người mẹ của mình.
Mẹ anh rất yêu thích thời trang và đã tự sáng tạo để may trang phục mặc hàng ngày cho mình.
Mẹ tôi có thể phác thảo ý tưởng rất nhanh khi xem qua những bộ váy.
Bà còn có một chiếc máy may tại nhà và bà đã tự mua vải về để cắt may trang phục cho mình.
Chính điều này đã truyền cảm hứng yêu thích thời trang cho tôi.
Sau này khi lớn lên, Fahad quyết định theo học ngành thời trang.
Nhưng mọi chuyện lại không hề đơn giản như anh nghĩ.
Thời điểm đó, không có bất kỳ nhà thiết kế thời trang nam nào.
Vì vậy, rất khó khăn cho anh trong việc tìm kiếm công việc phù hợp.
Không còn lựa chọn nào khác, anh buộc phải rời Qatar và đến châu Âu.
Trong suốt 6 năm, Fahad đã đi qua nhiều nước như Montenegro,
Serbia, Macedonia, Thổ Nhĩ Kỳ, Pháp.
Điểm dừng chân cuối cùng của anh là Học viện Marangoni ở Milan, Italia.
Một trong những ngôi trường đào tạo trong lĩnh vực thời trang có ảnh hưởng lớn tại khu vực.
Nơi anh tốt nghiệp với tấm bằng cử nhân.
Về nghệ thuật thiết kế thời trang.
Kinh nghiệm làm việc với các thương hiệu lớn trên những sàn diễn tại châu Âu.
Đã giúp anh rất nhiều trong việc định hình tư duy và phong cách thiết kế thời trang sau này.
Làm việc tại xưởng may với tư cách là nhà tạo mẫu.
Đã giúp tôi thúc đẩy bản thân và phát triển cách làm việc chuyên nghiệp rất nhiều.
Fahad trở lại Qatar vào năm 2014 và giới thiệu thương hiệu thời trang nam của riêng mình.
Mang tên Fahad Al.

Tôi đã thực hiện buổi trình diễn thời trang đầu tiên của mình mà không có thương hiệu, thậm chí là cả logo.
Tuy nhiên, sau buổi trình diễn, tôi đã nhận được những phản hồi tích cực từ thị trường.
Đó là sự may mắn đối với tôi.
Hiện tại, Fahad đang thiết kế những bộ trang phục truyền thống của Qatar.
Mang hơi hướng hiện đại và đương đại, dành cho cả nam và nữ.
Anh cũng là giám đốc của M7, một trung tâm đào tạo thời trang và thiết kế.
Nơi để anh chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm với những người muốn theo đuổi sự nghiệp thời trang.
M7 không chỉ là một tòa nhà mà còn là một hệ sinh thái.
Thông qua các chương trình toàn diện, M7 trang bị cho các doanh nhân sáng tạo đầy tham vọng.
Những kỹ năng và bí quyết để hiện thực hóa tham vọng kinh doanh của họ.
Được chính phủ Qatar tài trợ hoàn toàn, M7 là nơi đào tạo, ươm mầm các tài năng thiết kế trẻ.
Cũng như hỗ trợ các thương hiệu thời trang địa phương xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Anh Fahad cũng là một trong những người đặt nền móng cho sự phát triển của trung tâm này.
Và đối với anh, đây là cơ hội để anh trao đi những giá trị tốt đẹp mà mình đã từng nhận được.